Thưa quý vị, hiện nay dịch bệnh COVID-19 vẫn đang tiếp tục bùng phát tại nhiều địa phương trên cả nước.
Đặc biệt là nhiều chuỗi lây nhiễm đã xuất hiện tại trường học.
Chính vì vậy thì không ít địa phương khi dịch bệnh diễn biến phức tạp, trẻ lại tiếp tục phải học online.
Nhiều địa phương cho trẻ đến trường nhưng đã phải rất cẩn trọng.
Vâng, vậy làm thế nào để trẻ đến trường an toàn trong mùa dịch? Điều kiện nào để trẻ được đến trường?
Đây sẽ là nội dung được đưa ra tại hội nghị trực tuyến đảm bảo an toàn phòng chống dịch COVID-19.
Trong các cơ sở giáo dục đào tạo do Bộ Y tế và Bộ Giáo dục và Đào tạo tổ chức vào ngày hôm qua, 8 tháng 11.
Hiện tại, hai ngành y tế và giáo dục đã có phối hợp chặt chẽ theo nghị quyết 128 của chính phủ.
Để hướng dẫn cho việc dạy học dựa trên sự thích ứng linh hoạt.
Theo đó, hướng dẫn địa phương cấp độ dịch 1 dạy học trực tiếp bình thường.
Cấp độ dịch 2, dạy học trực tiếp bình thường hoặc hạn chế.
Cấp độ dịch 3, dạy học trực tiếp hạn chế.
Cấp độ dịch 4.
Bốn, ngừng dạy học trực tiếp.
Đặc biệt, các cơ sở giáo dục phải đảm bảo các biện pháp an toàn phòng chống dịch.
Theo hướng dẫn của Bộ Giáo dục Đào tạo, Bộ Y tế ở tất cả các cấp độ dịch.
Bảo đảm trẻ đến trường an toàn.
Chúng ta cần phải tạo mọi điều kiện để cho học sinh đi học trực tiếp.
Trong đó có cả cấp học mầm non.
Bởi vì là chính phủ cũng đã chỉ đạo riêng với Bộ Giáo dục Đào tạo.
Là nếu như mà các em mầm non, các em tiểu học.
Mà khi mà để các em ở nhà thì phụ huynh cũng phải ở nhà theo.
Và cái ảnh hưởng đến phát triển kinh tế xã hội là rất nặng nề.
Cho nên chính vì thế là những nơi chưa an toàn chúng ta phải tập trung.
Để cho an toàn, để đưa được trẻ đến trường.
Khi đón học sinh đến trường, nhà trường phải đảm bảo các tiêu chí.
Đủ nước uống hợp vệ sinh, mỗi học sinh có một cốc nước uống.
Đồ dùng cá nhân riêng. Bố trí đủ và đảm bảo nơi rửa tay.
Với nước sạch và xà phòng, dung dịch sát khuẩn tay.
Nhà vệ sinh sạch sẽ, đủ các trang thiết bị phục vụ vệ sinh trường học.
Đối với nhà trường thì sẽ phải thực hiện những cái hoạt động gì?
Nhà trường thì sẽ phải bố trí người đón và giao học sinh ở tại cổng trường.
Cha mẹ học sinh không được phép vào trong trường.
Mở cửa thông thoáng, sử dụng quạt, hạn chế sử dụng điều hòa.
Nếu sử dụng điều hòa cuối buổi học thì phải mở cửa cho thông thoáng.
Thời gian, số lượng học sinh ngừng một số hoạt động theo hướng dẫn của địa phương.
Và căn cứ trên cái cơ sở là đánh giá dịch tễ và các yếu tố nguy cơ.
Tại hội nghị, nhiều địa phương băn khoăn về việc nếu học sinh không tiêm vaccine.
Phòng covid 19 có được quay trở lại trường học trực tiếp hay không.
Nếu có thì cần những quy định ràng buộc nào?
Trả lời băn khoăn trên, Thứ trưởng Bộ Y tế Đỗ Xuân Tuyên khẳng định.
Đi học trực tiếp là quyền của mọi trẻ em, vì vậy không phân biệt trẻ có tiêm vaccine hay không.
Trong trường học thì dứt khoát là các đồng chí phải bố trí cho hai cái buồng.
Một là cái buồng trực của y tế học đường ở đấy trong thời gian dịch dã như thế này.
Trong thời gian các em đi học. Nhưng đồng thời phải bố trí một cái phòng.
Gọi là phòng cách ly tạm thời.
Khi không may có cô giáo, có học sinh mà chúng ta đo thấy nhiệt độ cháu nó sốt.
Hay vân vân thế nọ thế kia thì nghi ngờ chúng ta phải đưa xuống cái phòng.
Gọi là cách ly tạm thời đó để mà chúng ta theo dõi, chúng ta lấy bệnh phẩm, chúng ta xét nghiệm.
Do vậy, Bộ Y tế đề nghị Sở Y tế, Sở Giáo dục phối hợp rà soát lại.
Và yêu cầu các trường xây dựng kế hoạch chống dịch theo tình hình mới.
Đồng thời, đề nghị từng trường phải xây dựng kịch bản.
Khi không may trường có học sinh, giáo viên là F.
Hiện nay, nước ta bắt đầu thực hiện tiêm vaccine covid mười chín cho trẻ em.
Các địa phương đều mong muốn Bộ Y tế cấp phát vaccine để bao phủ cho các cháu trong độ tuổi.
Sớm để học sinh quay trở lại trường học an toàn.